Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam vừa tổ chức lễ khánh thành bàn giao đoạn đường.
Thắp sáng đường quê tại hai xã Hóa Thượng và Hòa Bình, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Chào mừng 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 19.
Tháng 3 năm 2016 nhằm kết nối, dẫn dắt và định hướng các hoạt động tình nguyện.
Phát huy tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ và cộng đồng đối với sự phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước. Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã triển khai.
Chương trình Thắp sáng đường quê. Đây là chương trình huy động nguồn lực xã hội trong và ngoài.
Nước kết hợp với lao động tình nguyện của đoàn thanh niên để xây dựng những đoạn đường điện.
Chiếu sáng cho tuyến đường giao thông nông thôn.